Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp ngài Sundaresh Menon, Chánh án Tòa án tối cao Singapore, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh việc Tòa án tối cao hai nước ký bản ghi nhớ về hợp tác, đánh dấu một giai đoạn phát triển mới của hệ thống tòa án hai nước.
Đồng thời cho rằng hai bên cần thành lập nhóm công tác để chỉ đạo triển khai thực hiện những thỏa thuận đã đạt được.
Chủ tịch nước đề nghị Singapore hỗ trợ về đào tạo, bồi dưỡng kiến thức chuyên môn và kỹ năng, chia sẻ kinh nghiệm để Tòa án Việt Nam tham khảo.
Không ngừng nâng cao hoạt động xét xử, trong đó có nhiều kinh nghiệm quý của Singapore trên các lĩnh vực như trọng tài, tòa thương mại.
Ngài Chánh án Tòa án tối cao Singapore Sundaresh Menon mong muốn thông qua bản ghi nhớ về hợp tác, ngành tòa án hai nước sẽ tập trung vào bốn lĩnh vực hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm tòa án trọng tài thương mại, ứng dụng công nghệ thông tin trong điều hành quản lý, phát triển nguồn nhân lực, thiết lập những tiêu chuẩn chung trong quản lý tòa án.
Ngài Chánh án tin tưởng bản ghi nhớ hợp tác sẽ là dấu mốc lịch sử trong việc tăng cường hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm của ngành tòa án mỗi nước ở mức độ cao hơn, sâu sắc hơn.